Kỳ họp thứ 7 của Quốc hội tới đây, dự án luật công chứng sửa đổi sẽ được đưa ra trình để các đại biểu xem xét cho ý kiến.
Một trong những nội dung nhận được nhiều sự quan tâm của dự luật này chính là loại hình doanh nghiệp nào nên áp dụng cho các văn phòng công chứng.
Mặc dù đã được xác định là dịch vụ sự nghiệp công cơ bản, song các tổ chức hành nghề công chứng chủ yếu tập trung tại những địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội phát triển.
Tại các địa phương vùng sâu vùng xa thường có rất ít văn phòng công chứng vì lượng giao dịch ít do dân chủ yếu làm chứng thực tại xã, phường. Người.
Quen một cái phong cách là người ta đến trụ sở của Ủy ban nhân dân xã và xã người ta làm. Và Ủy ban nhân dân xã phường thì hiện nay vẫn được làm các cái thủ tục, ví dụ như chuyển nhượng, chứng nhận các cái chuyển nhượng đất đai và nhà cửa. Vùng sâu vùng xa nếu như thành lập các tổ chức hành nghề công chứng thì dẫn đến.
Theo các công chứng viên, khi thành lập các văn phòng công chứng tại nơi ít giao dịch hoặc giao dịch thấp.
Cần có cơ chế khuyến khích cho các văn phòng này hoạt động theo hình thức doanh nghiệp tư nhân thay vì bắt buộc là công ty hợp danh.
Khi họ đã ở nơi miền núi xa xôi hẻo lánh rồi, họ đã có những cái giao dịch mà nó có giá trị rất.

Họ phải có hai công chứng viên thì đấy là một thách thức cực kỳ lớn.
Và luật công chứng nên có một cái sự cân nhắc để tạo điều kiện cho những nơi mà ở miền núi.
Ở những cái nơi mà có địa bàn kinh tế khó khăn thì họ có thể thành lập cái tổ chức hành nghề văn phòng công chứng theo hình thức là doanh nghiệp tư nhân.
Việc ban hành quy định khuyến khích thành lập văn phòng công chứng theo hình thức doanh nghiệp tư nhân.
Có thể hạn chế tình trạng hợp danh về hình thức tại một số địa phương.
Cũng như những rủi ro pháp lý trong hoạt động quan trọng này.